Cảnh báo, ba sai lầm thường gặp khiến bệnh nhân trở nặng không thể cứu vãn. Sai lầm 1, chủ quan không đi khám bệnh. Sốt xuất huyết được chia thành 3 mức độ: nhẹ, có dấu hiệu cảnh báo và nặng. Mặc dù mức độ nhẹ có thể chỉ định theo dõi tại nhà, nhưng người bệnh vẫn cần đi khám để được chẩn đoán và theo dõi, bởi bệnh có thể tiến triển từ mức

Chiều hướng xấu như mệt mỏi, khó chịu dù giảm sốt hoặc hết sốt, nôn ói nhiều, đau bụng nhiều, chân tay lạnh, ẩm, xuất huyết mũi, miệng hoặc bất kỳ chỗ nào. Sai lầm 2.
Sốt là khỏi bệnh. Sự thực là sau giai đoạn sốt cao lại chính là giai đoạn nguy hiểm nhất của bệnh.
Sau 2 đến 7 ngày, phần lớn người bệnh đã hết sốt và cảm thấy đỡ khó chịu trong người.
Nhưng đây lại là thời điểm quyết định cần kiểm soát bệnh chặt chẽ.
Ở thời kỳ này, virus dengue đã làm hệ thống miễn dịch suy yếu đi rất nhiều.
Triệu chứng bắt đầu nhận rõ như xuất huyết dưới da, chảy máu cam.
Tùy vào mức độ của biến chứng của bệnh, có thể dẫn đến chảy máu nội tạng, tràn dịch màng phổi, xuất huyết tiêu hóa, thậm chí tử vong.
Chính vì vậy, đây là giai đoạn cần được bác sĩ theo dõi sát sao.
Sai lầm 3, chỉ mắc bệnh một lần trong đời.
Bệnh sốt xuất huyết do virus Dengue gây ra với 4 tuýp, ký hiệu là D1, D2, D3 và D4.
Cả 4 tuýp virus này đều có khả năng gây bệnh ở Việt Nam và luân phiên gây ra dịch bệnh.
Miễn dịch được tạo thành sau khi mắc bệnh chỉ đặc hiệu đối với từng tuýp riêng lẻ.
Vì vậy, có thể hiểu rằng một người có thể mắc sốt xuất huyết 4 lần trong đời với 4 tuýp virus khác nhau.
Sốt xuất huyết không lây trực tiếp từ người sang người như COVID-19 mà lây qua vector là vật trung gian.
Do vậy, khi người dân chủ động tiêu diệt và giảm mật độ vector xuống thì khả năng lây lan sẽ ít hơn.
Để phòng bệnh, Bộ Y tế khuyến cáo người dân thực hiện các biện pháp phòng bệnh sau.
Đậy kín tất cả các dụng cụ chứa nước có thể chứa loang quang, bọ gậy như bể nước ăn, giếng nước, chum vại, bể nước nhà vệ sinh, thùng, xô chậu, các dụng cụ khác như lon, chai, lọ, để muỗi không vào đẻ trứng.
Thực hiện thường xuyên các biện pháp diệt loang quăng, bọ gậy bằng cách thả cá vào các dụng cụ chứa nước lớn.
Thau rửa dụng cụ chứa nước vừa và nhỏ như bát kê chân chạn, lọ hoa, khay nước của tủ lạnh hay điều hòa, máng thoát nước, máng gia súc gia cầm, bể cây cảnh.
Lật úp các dụng cụ không chứa nước, thay nước bình hoa, bình bông.
Bỏ muối, dầu hoặc hóa chất diệt loang quăng, bọ gậy và bát nước kê chân chạn, các ổ nước đọng.
Loại bỏ, lật úp các vật liệu phế thải, các hốc nước tự nhiên không cho muỗi đẻ trứng như chai, lọ, hũ, mảnh chai, chùm vải vỡ, vỏ dừa, mảnh lu vỡ, lốp, vỏ xe cũ, hốc tre, bẹ lá.
Ngủ màn, mặc quần áo dài, phòng muỗi đốt ngay cả ban ngày.
Tích cực phối hợp với ngành y tế trong các đợt phun hóa chất phòng chống dịch. Khi bị sốt đến ngay cơ sở y tế để được khám và tư vấn điều trị, không tự ý điều trị tại nhà.
Hiện nay, sốt xuất huyết vẫn chưa có vaccine phòng ngừa.
Điều trị sốt xuất huyết chủ yếu là điều trị triệu chứng vì bệnh chưa có thuốc điều trị đặc hiệu.
Tùy mức độ nặng nhẹ và mức độ tổn thương của các cơ quan khác nhau sẽ có hỗ trợ phù hợp.
Vì vậy, các bậc phụ huynh nên chủ động nhận biết và phòng bệnh cho trẻ và gia đình ngay từ sớm.
Khi phát hiện các dấu hiệu nghi ngờ mắc bệnh sốt xuất huyết, bệnh nhân cần đến ngay cơ sở y tế để được khám và xét nghiệm, chẩn đoán, điều trị phù hợp.
Trong 3 đến 4 ngày đầu, nếu có chỉ định theo dõi tại nhà, người bệnh cần tuân thủ chặt chẽ những lời khuyên sau.
Nằm nghỉ ngơi.
Ăn thức ăn dễ tiêu hóa như cháo, súp, sữa, uống nhiều nước, có thể cho bệnh nhân uống dung dịch Oresol, nước trái cây càng tốt.
Uống thuốc hạ sốt, lưu ý chỉ được uống hạ sốt bằng paracetamol.
Theo dõi liên tục, nếu thấy bệnh nhân có diễn biến nghiêm trọng hơn như ly bì, bứt rứt, vật vã, chân tay lạnh, đau bụng, nôn nhiều.
Thì cần phải đưa ngay đến cơ sở.